Manchester sẽ có trận chung kết FA Cup với Chelsea và tiền đạo người Bỉ sẽ phải chạy đua với thời gian để kịp bình phục và góp mặt trong trận đấu quan trọng nhất mùa giải của Quỷ Đỏ ở mùa giải năm nay. Mùa giải chưa kết thúc nhưng tương lai của Emre Can gần như đã được định đoạt.
Phía câu lạc bộ Liverpool đã tìm mọi cách để trói chân Emre Can trong suốt kỳ chuyển nhượng mùa đông cho tới nay.
Như việc hứa hẹn một mức lương hấp dẫn, trao cơ hội đá chính nhiều hơn, đồng thời sẽ đeo băng đội trưởng khi Jordan Henderson vắng mặt.
Thế nhưng mọi cố gắng đều chưa thể lay động được Emre Can và Juventus sẽ là bến đỗ tiếp theo trong sự nghiệp của tiền vệ người Đức.
Cụ thể, lão bà đã đạt mọi thỏa.
Thuận để chiêu mộ Emre Can theo dạng chuyển nhượng tự do. Ngôi sao này sẽ nhận được mức lương 6 triệu euro trên một mùa trong một bản giao kèo 5 năm với lão bà thành Turin.
Bây giờ sẽ là một thông tin của môn quần vợt.
Với màn trình diễn ấn tượng tại giải quần vợt Barcelona mở rộng vừa mới kết thúc cách đây chưa lâu, khi lọt vào tới trận chung kết và chỉ chịu thua trước số 1 thế giới Rafael Nadal.
Tay vợt 19 tuổi người Hy Lạp Stefanos Tsitsipas có sự thăng tiến đáng chú ý trên bảng xếp hạng quần vợt đơn nam thế giới ATP vừa được công bố ngày hôm qua.
Đây là kết quả xứng đáng cho màn trình diễn ấn tượng của Tsitsipas.
Theo đó, tay vợt 19 tuổi đã nhảy 19 bậc để vươn lên đứng thứ 44 thế giới, một trong những vị trí cao nhất trong sự nghiệp của anh tính đến thời điểm hiện tại.
Trong khi đó, top 10 không có sự thay đổi nào.
Khi tay vợt số 1 thế giới Rafael Nadal duy trì khoảng cách 100 điểm với người xếp sau là Roger Federer. Còn ở bảng xếp hạng đơn nữ, Maria Sharapova bị tụt 12 bậc xuống hạng 53 thế giới.
Trong khi đó, những vị trí dẫn đầu không có thay đổi nào đáng kể.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào.